Công an huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can Nguyễn Văn Hạ, trú tại xã Khe Mo, huyện Đồng Hỷ về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng. Khám xét khẩn cấp.